Đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã phát hiện chiếc xe ô tô chở 4 tấn cá nục chết.
Bốc mùi hôi thối thu mua tại cảng cá phường Nghi Thủy, vận chuyển để nhập cho một cơ sở làm nước mắm.
Vào lúc 8 giờ 30 phút ngày 10 tháng 5, tại km 5+200 tỉnh lộ 536 thuộc xóm Khánh Đông, xã Nghi Khánh.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Lộc phát hiện chiếc xe ô tô tải mang biển kiểm soát 37C 094.
Do anh Hoàng Văn Hòa sinh năm 1989, trú tại khối 5 phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên thùng xe chứa 3.735 kg cá nục nhỏ đã chết và bốc mùi hôi thối.
Trong đó một số khay cá có chứa lẫn cả cá nóc.
Chủ lô hàng là anh Nguyễn Văn Thủy, sinh năm 1965, trú tại khối 5, phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò.
Khai đã mua gần 4 tấn cá nục chết bốc mùi hôi thối này tại cảng cá phường Nghi Thủy.
Thuê anh Hòa vận chuyển đi xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, nhập cho một cơ sở ở đây làm nước mắm.
Số cá này đang được công an huyện Nghi Lộc thu giữ xử lý theo quy định của pháp luật.